Thưa quý vị, Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin tuyên bố nước này có quyền không tuân thủ các hợp đồng khí đốt nếu như giá trần do các nước thành viên Liên minh châu Âu EU áp đặt vi phạm các hợp đồng này.
Nhà lãnh đạo Nga lưu ý rằng nước này đang theo dõi chặt chẽ tình hình.
Tổng thống Putin cho biết Nga sẽ không bán các sản phẩm dầu mỏ của mình cho những nước đồng ý áp giá trần và chính phủ Nga đang chuẩn bị đáp trả hành động này.
Dự kiến ngày 26 tháng 12, ông sẽ ký sắc lệnh về các biện pháp đáp trả việc áp giá trần đối với khí đốt của Nga.
Trước đó, Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak đã bình luận về việc thống nhất áp giá trần khí đốt ở EU, cho rằng đây là một quyết định chính trị mới và đây không phải là công cụ kinh tế.
Hôm 5 tháng 12 vừa qua, lệnh cấm của EU về nhập khẩu dầu mỏ Nga bằng đường biển có hiệu lực.
Các nước thành viên EU cũng đã thống nhất về mức giá trần có thể điều chỉnh đối với dầu của Nga được vận chuyển.
Bằng đường biển ở.
Nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 và Australia cũng đưa ra quyết định tương tự.